Thưa quý vị khán giả, trong những bữa ăn ngày Tết thì rượu bia vốn là món đồ uống thường xuyên được sử dụng để chúc tụng chào đón năm mới.
Thế nhưng vài năm trở lại đây, thói quen, văn hóa sử dụng loại thức uống này đã có nhiều sự thay đổi.
Khẩu hiệu đã uống rượu bia thì không lái xe dần đi vào cuộc sống và trở thành nếp thay đổi hành vi của nhiều người dân.
Vâng ạ, đúng như vậy chị Hồng Nhung ạ.
Năm nay khi đi chúc Tết thì tôi đã thấy mọi người mọi nhà đã thay đổi rất nhiều rồi.
Thay vì ép nhau uống chén rượu thì người ta sử dụng những loại đồ uống khác không có cồn và chúc nhau xuân mới lên đường bình an.
Hoặc là đã uống rượu bia thì không lái xe nữa.
Và trong suốt những ngày Tết vừa qua, câu chuyện về văn hóa tham gia giao thông này cũng là vấn đề được nhiều cư dân mạng chia sẻ, bàn luận và nhắc nhở nhau.
Cứ đúng luật là làm thôi các đồng chí ơi.
Đúng là tai nạn năm nay giảm hẳn, ủng hộ.
Nhờ có vụ phạt này mà nhà mình có một người cai được rượu luôn.
Cứ nghiêm túc, đúng luật làm thì tình trạng rượu bia khi lái xe sẽ giảm hẳn, giữ tính mạng cho mình chứ cho ai mà không chấp hành.
Đó là những chia sẻ của cư dân mạng sau khi những con số tổng kết về tình hình giao thông trong 7 ngày nghỉ Tết được công bố.
Theo đó, đã phát hiện xử lý 7.726 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
So với cùng thời gian Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
sự phạt tăng năm trăm chín mươi tám
598%. Một số địa phương xử lý vi phạm nồng độ cồn cao có Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Nam.
Việc kiểm soát vi phạm nồng độ cồn được lực lượng chức năng duy trì liên tục với tinh thần không kiêng nể ngày Tết mà bỏ qua vi phạm.
Đây cũng là tinh thần được cộng đồng mạng hoàn toàn ủng hộ.
Năm nay số người uống rượu bia tham gia giao thông chắc chắn giảm rất nhiều so với các Tết trước.
Nhưng số người bị phát hiện nhiều hơn là do tăng cường kiểm tra.
Thực sự thấy công dụng của việc kiểm tra quá tốt.
Giờ Tết nhất, cưới xin cứ bảo lái xe là cách từ chối rượu bia hiệu quả nhất.
Ủng hộ lực lượng cảnh sát giao thông xử lý mạnh tay với ma men.
Đó cũng là góp phần thay đổi ý thức cho lái xe và toàn xã hội.
Cảm ơn lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường kiểm tra giám sát.
Chưa năm nào mà tai nạn giao thông giảm cả về số vụ lẫn mức độ nghiêm trọng như năm nay.
Và em cũng được ăn ngon, ngủ kỹ.
So với cùng kỳ, số vụ tai nạn giao thông liên quan đến vi phạm nồng độ cồn đã giảm sâu.
Như kỳ nghỉ Tết Nguyên đán năm 2022 xảy ra đến
Vụ. So với kỳ nghỉ Tết năm 2019, thời gian trước dịch COVID-19, giảm 71 vụ, giảm 51 người chết và giảm 101 người bị thương.
Việc này là do ý thức chấp hành luật an toàn giao thông của người dân được nâng cao.
Thêm vào đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tăng cường việc kiểm tra nồng độ cồn.
Từ trước Tết và duy trì liên tục trong thời gian nghỉ lễ.
Năm nay, ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe đã được nâng cao.
Tạo thành thói quen tốt và thay đổi suy nghĩ, hành vi của nhiều người tham gia giao thông.
Nhiều câu chuyện đã được chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Hãy như mình, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Rồi mọi người cũng phải dần thay đổi thói quen.
Năm nay công ty em khai xuân bằng coca, cũng không hoan hỉ bằng những năm trước mà anh em đi lại an toàn.
Hôm rồi tôi đi dự tất niên với mấy anh em, ăn uống tưng bừng, mỗi người hết cũng nửa thùng.
Đi về kêu xe hết 80.000 về tận nhà, khỏe.
Năm nay toàn em ngồi mâm các cụ chúc rượu, còn chồng em ngồi mâm thiếu nhi uống coca.
Ngoài việc tăng cường xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung tay của mỗi người dân.
Cùng với việc có ý thức chấp hành, hãy nhắc nhở người thân mình chấp hành sẽ tạo ra.
Một gia đình văn hóa.
Nhiều gia đình văn hóa tạo nên xã hội văn minh vì tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Ủng hộ cao tinh thần đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đã có rượu bia thì đừng nên lái xe.
An toàn cho bạn, cho người thân, cho bạn bè và cho xã hội. Văn minh đi ạ.
Vì mình, gia đình mình và mọi người, an toàn.